Thông tin từ Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2022 chỉ tổ chức phần lễ.
Và tạm dừng toàn bộ các hoạt động phần hội tập trung đông người.
Dỗ tổ Hùng Vương lễ hội đền Hùng năm 2022 có chủ đề.
Linh thiêng nguồn cội đất tổ Hùng Vương được tổ chức quy mô cấp tỉnh.
Thời gian tổ chức từ ngày 6 tháng 3 cho đến hết ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Tức là từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 4.
Tuy nhiên, trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến khó lường như hiện nay.
Phần lễ tổ chức vào ngày 6 tháng 3 âm lịch.
Lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng được tổ chức vào ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Về phần hội, để bảo vệ sức khỏe của nhân dân và du khách.
Tỉnh không tổ chức các hoạt động tập trung quá đông người.
Mà chỉ tổ chức một số hoạt động liên quan đến tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.